Đợt này thì đưa cái môn nghệ thuật này vào trường học, trường phổ thông cơ sở.
Đợt này thì tiếp tục phát huy vấn đề này cho các em ở trường phổ thông cơ sở.
Dự thi cái liên hoan bài chòi cổ dân gian.
Để nhằm để phục dựng và bảo tồn môn cái nghệ thuật văn hóa độc đáo này.
Một lần dự hội bài chòi, đến thăm các nghệ nhân bài chòi cổ.
Mới thấy được cái sức sống bền bỉ, bất chấp thời gian và thế cuộc của văn hóa dân gian.
Trên thế giới có nhiều loại hình nghệ thuật dân gian.
Cũng có nét tương đồng với bài chòi như Pansori của Hàn Quốc.
Hát nói của Algeria và Ấn Độ.
Nhưng từ ngữ, làn điệu, âm nhạc trong bài chòi Việt Nam.
Có lẽ chứa đựng nhiều nét độc đáo.
Nghệ thuật bài chòi xứng đáng được vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.